Công trình xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp là một trong những vấn đề tồn tại nhiều năm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo báo cáo ban đầu của cơ quan công an, có trường hợp cán bộ công chức vi phạm làm sổ đỏ giả.
Để hợp thức hóa vi phạm trật tự xây dựng trên đất nông nghiệp.
Tại phiên giải trình về kết quả thực hiện thông báo kết luận chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại các kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 15 về công tác quản lý trật tự xây dựng.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội diễn ra vào sáng nay.
Chủ tịch UBND tp Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu Công an tp Hà Nội làm rõ, xử lý nghiêm các trường hợp này.
Hình ảnh này được ghi tại xã Phú Minh, huyện Sóc Sơn.
Hàng nghìn mét vuông đất công được biến thành nhà xưởng, nhà hàng, bãi trông giữ phương tiện giao thông.
Trở thành một khu vực kinh doanh buôn bán tấp nập, sầm uất ngay cạnh đường Nhật Tân, Nội Bài.
Còn những nhà xưởng tại xã Vân Côn, huyện Hoài Đức này đang xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp như chưa hề biết đến luật pháp.
Nguy hiểm hơn, ở xã Đông La, nhà xưởng trái phép san sát, vi phạm hành lang an toàn thoát lũ sông đáy.
Từ các năm trước chưa được xử lý thì lại tiếp tục xuất hiện các công trình vi phạm mới.
Tại phiên giải trình về công tác quản lý trật tự xây dựng của Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội diễn ra sáng nay.
Những công trình xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp là một trong những vấn đề nóng được đại biểu chất vấn.
Nhiều câu hỏi đặt ra là trách nhiệm của đội quản lý trật tự xây dựng, của chính quyền các cấp ở đâu?
Mà để những vi phạm này tồn tại quá lâu không xử lý.
Giải trình các vấn đề đại biểu nêu, đa số lãnh đạo các quận huyện nhận trách nhiệm và cam kết.
Sẽ tiếp tục hoàn thiện hồ sơ, phân loại, xử lý trong thời gian tới.
Tuy nhiên, làm rõ hơn vấn đề này.
Ông Lê Văn Dục, Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội cho rằng với cách xử lý như hiện tại của các địa phương thì các vi phạm khó mà xử lý dứt điểm. Chúng ta chỉ hạ được cái độ cao công trình này mà vẫn để chủ vi phạm có ngồi đấy thì.